Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Phùng Thật, chú xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang Thật có hành vi tàng trữ pháo hoa nổ trái phép tại nhà ở ấp 3, xã Xuân Hưng.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 19 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng 29 kg.
Qua đấu tranh, Thật khai nhận số pháo trên được Thật mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội với mục đích để sử dụng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành kiểm tra hành chính quán phở Đại tại khu phố 3, phường.

Số pháo hoa này do Nguyễn Ngọc Tân, chú tại xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho, em trai chủ quán mua về để kinh doanh.
Tiến hành kiểm tra, Tân xuất trình hóa đơn mua pháo nhưng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Tân khai đã mua tổng cộng 144 giàn pháo hoa phun viên từ hai cửa hàng trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và tỉnh Vĩnh Long đem về cất giấu tại quán.
Sau đó Tân giao bán trên trang Zalo cá nhân.
Từ ngày 1 tháng 2 đến khi bị bắt, Tân đã bán được 17 giàn hóa pháo hoa phun viên.
từ ngày một tháng hai đến khi bị bắt tân đã bắt được mười bảy ràn pháo hoa phun viên
Càng tinh vi và xảo quyệt hơn. Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây. Chỉ cần dạo một vòng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, chúng ta có thể bắt gặp hàng loạt cá nhân, hội nhóm dành cho những người mê bói toán.
Hình thức xem bói cũng xuất hiện muôn hình vạn trạng như bói tuổi, xem tử vi, xem cung hoàng đạo, bói chỉ tay, bói bài.
Khi lấy được lòng tin của người dân, nhiều cá nhân đã lợi dụng việc xem bói, bán các vật phẩm phong thủy như lá bùa bình an, sợi chỉ đỏ, vòng may mắn đã được các thầy chùa trì chú.
Tuy nhiên, việc này là hoàn toàn bịa đặt.
Rất nhiều tài khoản đã được lập ra và thực hiện cái hình thức là.
Xem bói trên mạng online.
Có rất là nhiều người khi mà thực hiện cái việc xem bói và họ cũng đã cho một cái kết quả rằng là những cái lời nói của những cái người mà đứng ra nhận là những thầy bói đấy là nói dựa.
Và thậm chí nói không đúng sự thật, nói không đúng về những cái gì đã diễn ra đối với cái cuộc sống gắn với cái con người đang muốn xem bói đó.
Thì điều này có thể thấy rằng là rõ ràng cái sự mạo danh, cái sự lợi dụng cái vấn đề tâm linh, cái vấn đề tín ngưỡng của những cái người khác để mà thực hiện cái việc là trục lợi cho bản thân.
Gần đây nhất, Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện, bắt giữ và khởi tố nhóm 8 đối tượng làm giả thầy cúng trên mạng.
Với thủ đoạn lập tài khoản Facebook, Zalo với tên Thầy Thế, đăng bài viết có khả năng làm lễ giải hạn, cầu tài lộc, tư vấn người dùng mua lá bùa cầu tài lộc, yêu cầu chuyển khoản để thuê làm lễ và đặt dâng tiền lễ giữ lộc.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng không thực hiện theo yêu cầu mà chặn mọi liên lạc với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.